Thông tin từ Bộ Y tế cho biết, tính từ 18 h ngày hôm qua mùng 2 tháng 6 đến 6 h sáng nay mùng 3 tháng 6.
Nước ta ghi nhận thêm 57 ca mắc COVID-19, trong đó có một ca nhập cảnh và 56 ca ghi nhận ở trong nước.
Riêng tại Bắc Giang ghi nhận 32 ca, Bắc Ninh 20 ca, Lạng Sơn 3 ca và Hải Dương 1 ca.
Trong số các ca bệnh đang được điều trị tại các cơ sở y tế, có 89 người âm tính lần 3 với virus SARS-CoV-2.
Số ca tử vong liên quan đến COVID-19 là 49 người.
Về công tác phòng dịch, tính đến 16 giờ chiều ngày hôm qua, Việt Nam đã thực hiện tiêm vaccine phòng COVID-19 đợt 1 và đợt 2.
Tại các thành phố lớn, các tỉnh thành phố lớn là hơn 1,1 triệu liều.
Trong đó số người đã được tiêm đủ 2 mũi là 31.177 người.